Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2020 và hội nghị cán bộ công chức viên chức, nhân viên cơ quan.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Phuông.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Thuận Hữu.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam và toàn thể cán bộ công chức viên chức.
Người lao động cơ quan Ban Tuyên giáo Trung ương.
Năm 2019, Ban Tuyên giáo Trung ương đã bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư chủ động tham mưu thực hiện hiệu quả toàn diện công tác tuyên giáo.
hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị năm hai nghìn mười chín
Ban Tuyên giáo Trung ương đã cơ bản hoàn thành các mặt công tác.
Bảo đảm chất lượng các đề án trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư về một số vấn đề hệ trọng.
Rộng lớn, có tầm ảnh hưởng sâu rộng đối với công tác tuyên giáo.
Tại hội nghị, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức khen thưởng các tập thể cá nhân.
Có thành tích tiêu biểu xuất sắc trong các mặt công tác năm hai nghìn mười chín.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng nêu rõ.
Năm 2020 là năm kỷ niệm nhiều ngày lễ lớn của Đảng và đất nước.
Trong đó có kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo.
Do đó công tác tuyên truyền cần chủ động hơn, kịp thời và hiệu quả hơn.
Về 7 nhóm nhiệm vụ trọng tâm năm 2020, trong đó nhấn mạnh công tác tham mưu Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, lãnh đạo chỉ đạo các lĩnh vực tuyên giáo.
Chủ động tham gia triển khai, hoàn thành các nhiệm vụ phục vụ Đại hội 13 của Đảng.